Thuốc lắc và ma túy khay. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật. Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang củng cố hồ sơ xử lý đối với Ngô Văn Lịch và Nguyễn Thị Thanh Hoa là vợ của Lịch cùng với 12 người khác về hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc. Trước đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra căn nhà trong con hẻm đường số 11, khu phố 9, phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức, phát hiện hàng chục đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an khống chế 16 đối tượng, thu giữ hai bộ bài, xe máy, điện thoại di động, gần 20 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng thừa nhận hành vi đánh bạc. Sòng bạc này do vợ chồng Lịch Hoa là người đứng ra tổ chức để thu tiền sâu, cả hai cùng trực tiếp tham gia đánh bạc.
Sáng ngày hôm nay, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ một đối tượng vận chuyển 1.250 bao thuốc lá.
Trong quá trình tuần tra tại khu vực khóm Vĩnh Chánh 2, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng đang điều khiển xe gắn máy chở nhiều bọc màu đen có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành truy đuổi và bắt được đối tượng.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng tên là Trần Ngọc Anh Tú, trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Kiểm tra trên phương tiện do Tú điều khiển có chở 5 bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 1.250 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Hero, trị giá tăng vật là khoảng 17 triệu đồng.
Tổ công tác đã đưa đối tượng cùng với tang vật, phương tiện về đồn biên phòng Vĩnh Ngươn để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.